Năm 2016, khi luật căn cước công dân có hiệu lực thi hành, Bộ Công an đã thí điểm cấp thẻ căn cước công dân mã vạch cho công dân tại 16 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Điều này dẫn tới có hai loại giấy tờ tùy thân cùng có giá trị sử dụng, gồm căn cước công dân mã vạch, chứng minh thư nhân dân 9 số và 12 số.
Đến năm 2021, Bộ Công an cấp thẻ căn cước công dân gắn chip thay cho căn cước công dân mã vạch, triển khai trên phạm vi cả nước.
Lý giải về sự thay đổi này, Bộ Công an cho hay, căn cước công dân gắn chip có độ bảo mật cao, dung lượng lưu trữ lớn, cho phép tích hợp nhiều ứng dụng đi kèm như ứng dụng chữ ký số, hạ tầng khóa bảo mật công khai, ứng dụng sinh trắc học, ứng dụng mật khẩu một lần.
Về việc tại sao không triển khai cấp căn cước công dân gắn chip ngay từ đầu, đại diện Bộ Công an cho biết, xuất phát từ thực tế và quá trình phát triển khoa học kinh tế xã hội.
Ví dụ năm 2016, thời điểm cấp căn cước công dân mã vạch, Bộ Công an đã tính đến phương án sử dụng chip điện tử.
Nhưng khi ấy chi phí cao, thiết bị công nghệ chưa phù hợp nên quyết định tạm thời sử dụng mã vạch.
Đến nay, các yếu tố phát triển về công nghệ, xã hội, chi phí đã đáp ứng và phù hợp.
Việc ứng dụng chip điện tử để sản xuất thẻ căn cước công dân là khả quan.
Để thực hiện đợt cao điểm cấp căn cước công dân gắn chip hơn nửa đầu năm 2021, lực lượng công an trên toàn quốc đã làm việc ngày đêm.
trong năm hai nghìn hai mươi một người dân liên tục được khuyến khích đi làm thủ tục cấp căn cước công dân
Nhiều đợt cấp thẻ lưu động được triển khai đến tận cấp xã phường.
Số lượng thẻ cấp rất lớn, một số phát sinh không mong muốn đã xảy ra, ví dụ chậm trả thẻ, thông tin trên thẻ bị sai, dữ liệu trên hệ thống chưa chính xác.
Tuy nhiên, bằng nỗ lực của ngành công an và cả người dân, tính đến cuối năm 2023, Bộ Công an đã cấp hơn 83 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Năm 2023, với lý do để phù hợp thực tiễn, nhất là bối cảnh cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã đi vào hoạt động, Bộ Công an đề xuất xây dựng luật căn cước công dân sửa đổi.
Tháng 11 năm 2023, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã thông qua luật căn cước thay thế cho luật căn cước công dân, đồng thời đổi tên thẻ căn cước công dân thành thẻ căn cước.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tên gọi luật căn cước thể hiện rõ tính khoa học, vừa bao quát được phạm vi điều chỉnh, đối tượng áp dụng của luật, vừa phù hợp với xu hướng quản lý xã hội số.
Việc đổi tên thẻ căn cước công dân thành thẻ căn cước cũng giúp công tác quản lý nhà nước khoa học hơn, phục vụ công cuộc chuyển đổi số, kinh tế số, xã hội số, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi tham gia các hoạt động xã hội, giao dịch về hành chính dân sự.
Như vậy, trải qua 8 năm, thẻ căn cước công dân đã có 3 lần thay đổi.
Điều này đồng nghĩa từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 có thể sẽ có 4 loại giấy tờ tùy thân cùng có hiệu lực sử dụng, gồm chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân mã vạch, thẻ căn cước công dân gắn chip và thẻ căn cước.
Riêng với chứng minh nhân dân, luật quy định có giá trị sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Điểm mới quan trọng khác của luật căn cước so với luật căn cước công dân, đó là lần đầu tiên quy định về giấy chứng nhận căn cước.
Vậy thẻ căn cước khác gì thẻ căn cước công dân?
Nhằm triển khai luật căn cước, Bộ Công an đang xây dựng thông tư quy định về mẫu thẻ căn cước.
Không chỉ thay đổi về tên gọi, mẫu thẻ mới được đề xuất rất nhiều điểm khác biệt so với thẻ căn cước công dân.
Trong đó mục quê quán đổi thành nơi đăng ký khai sinh, nơi thường trú đổi thành nơi cư trú, đồng thời di chuyển sang mặt sau của thẻ thay vì mặt trước như hiện nay.
Chữ ký của cơ quan cấp thẻ đổi từ Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội thành Bộ Công an.
Trên mặt thẻ căn cước sẽ không còn các thông tin về đặc điểm nhận dạng, vân tay ngón trỏ trái và ngón trỏ phải.
Vốn là những thông tin quen thuộc thể hiện trên chứng minh nhân dân và căn cước công dân hàng chục năm qua.
Theo Bộ Công an, việc lược bỏ vân tay, đặc điểm nhân dạng trên mẫu thẻ mới nhằm đảm bảo tính riêng tư cho công dân trong quá trình sử dụng.
Tuy không còn thể hiện trên mặt thẻ, nhưng những thông tin này vẫn sẽ được quản lý thông qua bộ phận lưu trữ thông tin được mã hóa của thẻ, chip điện tử.
Các cơ quan tổ chức cá nhân có thẩm quyền có thể khai thác thông tin bằng các phương tiện nghiệp vụ không phát sinh vướng mắc.
Tương tự, mã QR code trên thẻ căn cước cũng được đề xuất chuyển sang mặt sau thay vì mặt trước như hiện hành.
Thông tin trong mã QR code bao gồm họ, chữ đệm và tên, số định danh cá nhân của chủ hộ, cha mẹ, vợ chồng, con.
Số chứng minh nhân dân 9 số nếu có, số định danh cá nhân đã hủy nếu có.
Một quy định mới quan trọng nữa tại luật căn cước so với luật căn cước công dân.
Đó là người dưới 14 tuổi cũng sẽ được cấp thẻ căn cước theo nhu cầu chứ không bắt buộc.
Để triển khai việc này, Bộ Công an đề xuất hai mẫu thẻ dành cho người từ 6 tuổi trở lên và người từ 0 đến 6 tuổi.
Với người từ 6 tuổi trở lên, mẫu thẻ căn cước theo quy chuẩn chung như đã đề cập ở trên.
Với người từ đến 6 tuổi, mặt trước của thẻ căn cước sẽ không có ảnh của người được cấp thẻ.
Tính đến cuối năm 2023, Bộ Công an đã cấp hơn 83 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip cho người dân trên toàn quốc.
Đại tá Vũ Văn Tấn cho hay.
Khi luật căn cước có hiệu lực, thẻ căn cước công dân vẫn có giá trị sử dụng hết thời hạn ghi trên thẻ.
Vì thế người dân không bắt buộc phải cấp đổi.
Việc cấp thẻ căn cước sẽ được thực hiện từ ngày 1 tháng 7 và áp dụng với các trường hợp sau.
Thẻ căn cước công dân hết hạn, công dân đến tuổi cấp lần đầu.
Người có nhu cầu đổi từ thẻ căn cước công dân sang thẻ căn cước hoặc có thay đổi thông tin liên quan đến cá nhân.
Cũng từ mùng 1 tháng 7, khi làm thủ tục cấp thẻ căn cước.
Cơ quan quản lý sẽ thu thập mống mắt của công dân bên cạnh việc lấy vân tay.
Đặc biệt với thẻ căn cước công dân hết hạn từ nay đến trước ngày 1 tháng 7.
Người dân không cần phải đi làm thủ tục cấp lại thẻ, cứ dùng và đợi làm luôn thẻ căn cước mới.
Phó Cục trưởng C06 cũng khuyến cáo người dân không nên đổ xô đi đổi thẻ căn cước.
Bởi thẻ căn cước công dân cũ vẫn có thể sử dụng đến khi hết thời hạn in trên bề mặt.
Tuy vậy, trong trường hợp xảy ra việc người làm thủ tục cấp thẻ căn cước tăng đột biến.
Bộ Công an sẽ đáp ứng được vì đã chủ động xây dựng kế hoạch cả về nhân lực và vật lực.
Đến tận công an cấp xã để phục vụ nhu cầu của người dân.
Thu thập mống mắt ADN giọng nói như thế nào.
Vẫn theo quy định tại luật căn cước, kể từ mùng 1 tháng 7 khi làm thủ tục cấp thẻ căn cước.
Cơ quan quản lý căn cước sẽ thu thập thông tin về mống mắt của người dân.
Để cập nhật vào cơ sở dữ liệu căn cước.
Việc thu thập được thực hiện bằng thiết bị chuyên dụng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết, cùng với vân tay mống mắt của một người.
Có cấu trúc đường vân phức tạp là duy nhất, không thay đổi theo thời gian.
Hiện nay, nhiều quốc gia đã áp dụng công nghệ nhận diện mống mắt để phục vụ nhận diện công dân.
Xác thực hộ chiếu, điền thông tin xác thực qua website.
Tại Việt Nam, việc thu thập mống mắt sẽ giúp đối soát và xác thực thông tin của mỗi cá nhân.
Hỗ trợ trong những trường hợp không thu nhận được vân tay như người khuyết tật, vân tay bị biến dạng.
Luật căn cước còn quy định thu thập cả ADN và giọng nói vào cơ sở dữ liệu căn cước.
Tuy nhiên, khác với mống mắt bắt buộc thu thập, thông tin sinh trắc học về ADN và giọng nói.
Sẽ có hai hình thức thu thập, một là khi người dân tự nguyện cung cấp.
Hai là cơ quan tiến hành tố tụng hình sự, cơ quan quản lý người bị áp dụng biện pháp.
Xử lý hành chính trong quá trình giải quyết vụ việc có thực hiện trưng cầu giám định.
Hoặc thu thập được thông tin sinh trắc học về ADN, giọng nói của người dân.
Thì chia sẻ cho cơ quan quản lý căn cước để cập nhật, điều chỉnh vào cơ sở dữ liệu căn cước.
Theo Đại tá Vũ Văn Tấn, Bộ Công an đang gấp rút chuẩn bị về mặt hạ tầng kỹ thuật.
Để việc thu thập dữ liệu ADN mống mắt giọng nói tương đồng với quy chuẩn quốc tế.
Vừa tiết kiệm kho lưu trữ, vừa chính xác khi đối sánh, đồng thời bảo mật tuyệt đối.
Cũng theo Đại tá Tấn, dù không bắt buộc phải đổi thẻ căn cước công dân sang thẻ căn cước.
Nhưng người dân nên đi bổ sung dữ liệu sinh trắc học về ADN, mống mắt và giọng nói.
Việc này mang lại rất nhiều lợi ích, ví dụ như liên quan đến sức khỏe hoặc bị giả mạo.
Thì dữ liệu sinh trắc học sẽ giúp xử lý chính xác và nhanh hơn.
Điểm mới quan trọng khác của luật căn cước so với luật căn cước công dân.
Đó là lần đầu tiên quy định về giấy chứng nhận căn cước.
Giấy này cấp cho người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch đang sinh sống liên tục.
Từ 6 tháng trở lên tại đơn vị hành chính cấp xã hoặc đơn vị hành chính cấp huyện.
Nơi không tổ chức đơn vị hành chính cấp xã.
Có giá trị chứng minh về căn cước để thực hiện các giao dịch trên lãnh thổ Việt Nam.
Để triển khai nội dung trên, Bộ Công an đang lấy ý kiến về mẫu giấy chứng nhận căn cước.
Theo đề xuất, giấy có hình chữ nhật, kích thước 125 x 170 mm, sản xuất bằng chất liệu giấy được bảo an.
Nội dung trên giấy chứng nhận bao gồm hình quốc huy Việt Nam, ảnh của người được cấp giấy.
Mã QR code, ô vân tay ngón trỏ trái, ô vân tay ngón trỏ phải.
Số định danh cá nhân, họ tên, ngày sinh, giới tính, quê quán, dân tộc.
Ngoài ra còn có tôn giáo, tình trạng hôn nhân, nơi ở hiện tại, họ tên và quốc tịch của cha mẹ.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận căn cước, người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch.
Đến cơ quan quản lý căn cước của công an cấp huyện hoặc cơ quan quản lý căn cước của công an cấp tỉnh nơi mình đang sinh sống.